Để phục vụ nhu cầu hàng hóa thiết yếu cho người dân, thành phố Hồ Chí Minh cam kết không để khan hiếm.
Hoặc tăng giá hàng hóa sau dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trong dịp Tết năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị sản xuất dự trữ cung ứng lượng hàng hóa là 18.424,8 tỷ đồng.
Tăng 612,7 tỷ đồng so với Tết Mậu Tuất 2018. Trong đó, nguồn hàng bình ổn thị trường là 7.532,6 tỷ đồng.
Thì cái lượng hàng hóa Tết năm nay theo đánh giá của chúng tôi thì tăng từ 15 đến 30% tùy theo mặt hàng.
Đối với các cái mặt hàng mà thiết yếu, các mặt hàng thực phẩm thiết yếu như là thịt heo, gà, trứng, đường, gạo, dầu ăn.
Do có sự chuẩn bị kỹ lưỡng, hàng hóa cung cấp có chất lượng và có thương hiệu, chính sách giá ổn định.
Kết hợp các chương trình khuyến mãi giảm giá trên nhiều mặt hàng nên các siêu thị đã thu hút được một lượng lớn khách hàng đến mua sắm.
đặc biệt các mặt hàng
Các mặt hàng thiết yếu để phục vụ nhu cầu của người dân trước, trong và sau Tết Nguyên đán được chuẩn bị rất đầy đủ, không có hiện tượng tăng giá.
Thấy mặt hàng đây rất là đa dạng, từ trong Tết hay là đến ra ngoài Tết thì cái giá cả nó rất là ổn định. So với nhiều cái khuyến mãi nó rất là tốt.
Đây chất lượng hàng hóa thì theo chú thấy trong đây rất là nhiều người thích vô siêu thị nhiều hơn là ở ngoài.
Đây là một cái chất lượng của siêu thị.
Cái hay của siêu thị là mọi thứ hàng hóa.
Hay là giá cả đều ổn định hết.
Năm nay thì chất lượng hàng hóa đa dạng phong phú, giá cả ổn định và rất là đa dạng so với lại các năm trước.
Cho nên là tôi vẫn chọn siêu thị Big C để mua sắm.
Nhờ kết nối và cung ứng số lượng hàng hóa với các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Nhìn chung sức mua của người dân tăng hơn 10% so với năm 2019.
Nhưng số lượng hàng hóa vẫn dồi dào và chất lượng hàng hóa đã được kiểm soát ngày càng chặt chẽ.